Giới chức y tế Trung Quốc thông báo tính đến hết ngày 31 tháng 1 đã có tổng số 243 bệnh nhân nhiễm virus nCoV mới được xuất viện sau thời gian điều trị và phục hồi.
Chỉ trong vòng ngày 31 tháng 1 đã có 72 trường hợp được xuất viện.
Tất cả các bệnh nhân không còn các triệu chứng sốt cao trong vòng 3 ngày và kết quả xét nghiệm hai lần cho kết quả âm tính với virus nCoV đều có thể xuất viện.
Hiện đã có 304 ca tử vong trong tổng số 11.791 người nhiễm bệnh trên toàn bộ 31 tỉnh thành của Trung Quốc.
Theo các chuyên gia y tế, hiện chưa có hãng dược phẩm nào có thể bào chế được vaccine phòng tránh virus corona mới để có thể sử dụng trước vào giữa năm nay.